Bên cạnh đó, WHO khu vực châu Âu cảnh báo các quốc gia phải chuẩn bị cho tình trạng biến thể Omicron gia tăng đáng kể.
Khuyến nghị bảo vệ bằng cách triển khai rộng rãi liều tăng cường vaccine.
Trong cuộc họp báo ở Viên, Áo, Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại châu Âu Hans Kluge cho biết.
Biến thể Omicron kể từ khi xuất hiện vào cuối tháng 11 cho tới nay đã được phát hiện ở ít nhất 38 trong số 53 quốc gia trong khu vực châu Âu của WHO.
Biến thể mới đang chiếm ưu thế ở một số quốc gia như Đan Mạch, Bồ Đào Nha và Vương quốc Anh.
Ông Kluge nói, chúng ta có thể thấy một cơn bão khác sắp đến.
Trong vòng vài tuần, Omicron sẽ thống trị ở nhiều quốc gia hơn trong khu vực, đẩy các hệ thống y tế vốn đã căng thẳng đến bờ vực thẳm.
Khu vực châu Âu của WHO cũng bao gồm Nga và các nước Cộng hòa.
Thuộc Liên Xô cũ khác cũng như Thổ Nhĩ Kỳ.
Dữ liệu của WHO cho thấy khu vực này trong những tuần gần đây đã báo cáo số ca COVID-19 cao nhất so với quy mô dân số ở bất kỳ đâu.
Ngay cả trước khi có biến thể Omicron, các quan chức đã cảnh báo sẽ có thêm 700.000 ca tử vong liên quan đến COVID-19 vào tháng 3 năm 2021.
Giám đốc Kluge kêu gọi mọi người tiêm chủng liều tăng cường vaccine vì đây là biện pháp bảo vệ quan trọng nhất chống lại biến thể mới.
Theo báo cáo cho đến nay, khoảng 89%
Các ca nhiễm Omicron ban đầu ở châu Âu có liên quan đến các triệu chứng COVID-19 phổ biến như ho, đau họng và sốt.
Hầu hết các ca được báo cáo ở những người trưởng thành trong độ tuổi 20 và 30, lây lan chủ yếu tại các cuộc tụ tập xã hội và nơi làm việc ở thành thị.
Ông Kluge nói, số lượng lớn các ca nhiễm mới có thể dẫn đến nhiều ca nhập viện hơn và gián đoạn trên diện rộng đối với hệ thống y tế và các dịch vụ quan trọng khác.
Các chính phủ và cơ quan chức năng cần chuẩn bị hệ thống ứng phó cho tình trạng gia tăng đáng kể ca nhiễm biến thể Omicron.
Giám đốc WHO tại châu Âu lưu ý.
Ngày 20 tháng 12, WHO đưa ra cảnh báo biến thể Omicron đang lây lan nhanh hơn so với biến thể Delta, lây nhiễm cho cả những người đã được tiêm phòng hoặc khỏi bệnh.
Nhà khoa học trưởng của WHO cho rằng không nên dựa trên bằng chứng ban đầu vội vàng kết luận rằng Omicron là một biến thể nhẹ hơn những biến thể trước đó.
Tiếp tục cập nhật tình hình dịch bệnh tại các nước châu Âu.
Bất chấp những lời kêu gọi tránh xa, nhiều người Hà Lan đang tràn qua biên giới.
Đức và Bỉ vì không thể mua sắm và ăn uống trong nước do phong tỏa.
Kể từ khi Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte tuyên bố đóng cửa các cửa hàng không thiết yếu từ ngày 19 tháng 12.
Người dân đã tràn vào các cửa hàng khu vực biên giới để mua sắm gấp rút cho Giáng sinh và năm mới, theo Guardian.
Trong một cuộc họp với người đứng đầu tỉnh biên giới Antwerp của Bỉ, Cathy Beck.
Các thị trưởng địa phương này bày tỏ lo ngại về khả năng lây lan của biến chủng Omicron ở biên giới.
Bà Beck nói.
Nếu điều này xảy ra, đây sẽ là con đường ngắn nhất dẫn đến đóng cửa ngành dịch vụ ăn uống và giải trí, không ai muốn điều đó.
Bà kêu gọi người dân đừng đến quán cà phê hoặc nhà hàng ở tỉnh Antwerp bây giờ.
Mark Van Aperen, thị trưởng của Hochstaden, một thị trấn ở Antwerp cho biết.
Hàng trăm người đã không dám đến các nhà hàng địa phương kể từ cuối tuần.
Nhiều người Hà Lan đến đây để ăn tối. Chúng ta cần tự hỏi là làm cách nào để có thể ngăn chặn đại dịch.
Việc đi ăn một bữa ngon không quan trọng, hệ thống chăm sóc sức khỏe đang chịu nhiều áp lực cả ở Hà Lan và ở đây.
Ông nói. Tôi có rất nhiều bạn bè người Hà Lan, nhưng tốt nhất là họ nên ở nước họ một thời gian.
Kai Wisker, quan chức quận ở Westfalen, một khu vực của Đức giáp với Hà Lan nói.
Hiện tại, đừng đến nước khác nếu không cần thiết. Người Đức nên ở lại trong nước, người Hà Lan ở Hà Lan.
Trong khi ngành khách sạn ở Hà Lan đóng cửa, Bỉ quyết định chờ đợi thêm trước khi đưa ra các biện pháp nghiêm ngặt hơn.
Các cửa hàng vẫn được mở đến 21 giờ nhưng chỉ tiếp khách đã tiêm phòng đầy đủ.
Các bang của Đức đã được trao quyền quyết định có ban lệnh đóng cửa các nhà hàng hay không.
Nhưng các biện pháp như vậy nói chung vẫn chưa được thực thi.
Chính phủ Đức và Bỉ đang xem xét các quy định chặt chẽ hơn về COVID-19.
Tuy nhiên, cả hai quốc gia đều có tỷ lệ người dân tiêm tăng cường cao hơn và có nhiều giường chăm sóc đặc biệt hơn so với Hà Lan.
Trong khi biến thể Delta vẫn còn khiến nhiều quốc gia chật vật để đối phó.
Thì ngay lập tức Omicron đang làm dấy lên sự e ngại trên toàn thế giới.
Vậy biến thể này mất bao lâu để khiến một người đổ bệnh?
Đây là một câu hỏi lớn được nhiều người quan tâm ngay lúc này.
Trong khi thời gian ủ bệnh của biến thể Alpha là 5 ngày và biến thể Delta là 4 ngày.
Thì theo các báo cáo, biến thể Omicron chỉ ủ bệnh trong 3 ngày.
Đây là một tin vô cùng xấu vì thời gian ủ bệnh đóng một vai trò quan trọng.
Trong việc giúp các biến thể SARS-CoV-2 truyền nhiễm.
Trong tất cả các khả năng, thời gian ủ bệnh càng ngắn thì khả năng lây nhiễm của bệnh càng nhanh, bùng phát càng nhanh.
Theo nhà dịch tễ học Jennifer Nuzzo tới Trung tâm An ninh Y tế John Hopkins.
Thời gian ủ bệnh ngắn khiến virus khó kiểm soát hơn rất nhiều.
Nhà vi sinh lâm sàng Omai Garner từ hệ thống y tế UCLA cho hay.
Nếu Omicron có thời gian ủ bệnh ngắn, điều đó sẽ ảnh hưởng đến cách nó được kiểm tra và xử lý.
Kể từ khi Tổ chức Y tế Thế giới chỉ định là biến thể đáng lo ngại vào cuối tháng trước.
Omicron dường như đã xuất hiện ở khắp mọi nơi.
Hơn nữa, như các nhà khoa học nghi ngờ.
Biến thể này có xu hướng tự nhân đôi nhanh hơn bên trong cơ thể.
Vì nó xuất hiện ở những người có khả năng miễn dịch khá tốt.